Sau khi tham dự lễ khai mạc Hội chợ quốc tế OCOP và Lifestyle Việt Nam 2019 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ cùng lãnh đạo các bộ ngành đã tham dự và phát biểu chỉ đạo.
Tại diễn đàn quốc tế kết nối mạng lưới toàn cầu mỗi xã một sản phẩm hai nghìn.
Tại diễn đàn, đại diện các quốc gia tiêu biểu trong chương trình OCOP 2019 đã trình bày phương thức.
Triển khai chương trình mỗi xã một sản phẩm tại từng khu vực cũng như những hoạt động tiêu biểu.
những kết quả đạt được trong năm vừa qua. Phát biểu tại diễn đàn, Phó Thủ tướng Chính phủ Vương Đình Huệ nhấn mạnh.
OCOP là một chương trình kinh tế nhưng có ý nghĩa xã hội nhân văn sâu sắc, không chỉ góp phần phát triển kinh tế.
Phát triển đời sống, việc làm cho người dân mà còn góp phần bảo tồn và phát huy giá trị văn hóa.
Từng địa phương và cộng đồng dân tộc. Sau gần một năm triển khai, chương trình OCOP đã đạt được những hiệu quả đáng khích lệ.
Cho đến nay, chỉ sau gần một năm thì đã có 100% số tỉnh đã xây dựng các đề án về cấp tỉnh. 42.
Trên 63 tỉnh trong cả nước thì đã xây dựng và phê duyệt xong và triển khai kế hoạch thực hiện.
Trong đó có 4 tỉnh đã thẩm định xét công nhận cho 200 sản phẩm đạt tiêu chuẩn từ 3 đến 5 sao.
Và dự kiến đến năm 2020 thì cái chương trình này chúng ta sẽ đầu tư để mà phát triển 2.400 sản phẩm.
Củng cố 3.920 tổ chức kinh tế tham gia OCOP.
Và chúng ta sẽ rút kinh nghiệm và xây dựng cái khung khổ thể chế để mà tiếp tục áp dụng cái chương trình này sau năm 2025.
Nhờ có kết quả tích cực của cái chương trình ô cốp này.
Mà chúng ta đã tăng nhanh được số lượng hợp tác xã, nhất là hợp tác xã trong lĩnh vực nông nghiệp.
Và đẩy mạnh cái phong trào khởi nghiệp đổi mới sáng tạo trong lĩnh vực.
Trong các hộ nông dân, trang trại, tổ hợp tác, hợp tác xã và doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Đặc biệt là các doanh nghiệp và đầu tư trong lĩnh vực nông nghiệp, nông dân và nông thôn.
Đầu tư vào trong các cái làng nghề ở các cái địa phương.
Phó Thủ tướng cũng hoan nghênh những sáng kiến đóng góp, sự tham gia nhiệt tình của các quốc gia. Trở thành phát triển và
Với chương trình mỗi xã một sản phẩm.
Và mong muốn các bộ ngành trung ương và địa phương tại Việt Nam sẽ đi tiên phong trong chương trình này.
Hoạt động để đạt được những kết quả thực chất.